Thưa quý vị, nắng nóng kéo dài khiến nhiều khu vực rừng trồng ở tỉnh Phú Yên đang đứng trước nguy cơ cháy cao.
Do lo ngại nên người trồng rừng ồ ạt bán keo non dù giá gỗ nguyên liệu đang ở mức thấp.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Tại hai huyện Tuy An và Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, nhiều vườn keo mà người dân đang thu hoạch chỉ trên dưới 5 năm tuổi.
Có còn hơn không, người trồng rừng đưa ra lý do nắng nóng kéo dài như hiện nay, nếu xảy ra cháy thì mất tất cả.
Nhỏ buộc coi như nó phải mất chứ sao, nó mất sản lượng chứ sao. Lớn thì nó sản lượng nó nhiều, nó có giá hơn.
Nếu mà nó không khai thác thì sợ nó hư, nó cháy, nó chết. Thì buộc là phải khai thác là lấy vốn lại chứ.
Chứ không là đỡ mất vốn luôn, buộc là phải cắt.
Trước đây tại các địa bàn miền núi, năng suất keo trung bình đạt 70 tấn một hectare trở lên, nay chỉ còn 60 tấn một hectare.
Trong khi đó, thu hoạch keo vào thời điểm này bị ảnh hưởng về năng suất do nắng nóng và cùng lúc nhiều hộ.
Thu hoạch khiến chi phí tăng cao, hiện giá gỗ keo chỉ còn hơn 1 triệu đồng một tấn.
Nên 1 hectare đạt 60 tấn, sau khi trừ chi phí, người trồng coi như hòa vốn, nếu có lãi cũng chẳng được là bao.
Mà chăm sóc bảo vệ tốt và có cái lực lượng chức năng để tham gia cái hỗ trợ cho cái bà con.
Tình hình mà cái cháy rừng thì không để cái phát sinh mới, cho nên bà con cũng không có nên là khai thác cái gỗ keo non để mà bán.
Kéo dài cái thời gian, cái tăng trưởng và cái cây thì bán có cái giá trị cao hơn.
Để gỗ keo nguyên liệu đạt sản lượng ít nhất phải từ 6 năm tuổi trở lên.
Theo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Phú Yên, nếu từng hộ gia đình cùng chung ý thức bảo vệ rừng.
Thì có thể hạn chế được tối đa cháy rừng mà không phải bán keo non như hiện nay, gây thất thu lớn sau nhiều năm trồng và chăm sóc.